Khi hội nhập thì rõ ràng là người phụ nữ người ta rất là mềm mại và người ta rất là chi tiết.
Cho nên người ta đón nhận được các cái thông tin một cách tích cực.
Và nếu như ai đó chủ động mà có thể nắm bắt được và chủ động chuẩn bị được cái tâm thế cho mình.
Thì hội nhập rất là thành công. Trở về sau chiếc huy chương vàng lịch sử ở môn nhảy xa tại ASIAD 18, vận động viên Bùi Thị Thu Thảo là một trường hợp thành công.